Vâng, thông tin đầu tiên là thông tin liên quan đến vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Dự kiến vào sáng ngày nay, ngày 8 tháng 9 thì Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương sẽ tổ chức họp báo công bố chính thức về thảm họa thương tâm này.
Và tại đây, tỉnh Bình Dương sẽ thông tin sơ bộ thiệt hại về người và tài sản, công tác phòng chống cháy nổ và cứu nạn, công tác cấp cứu, chăm sóc, theo dõi và điều trị người bị nạn và thông tin về điều kiện cấp phép của cơ sở kinh doanh karaoke.
Đến 21 giờ tối qua ngày 7 tháng 9, cơ quan chức năng tỉnh Bình Dương cho biết đã phát hiện tổng số 33 người tử vong trong vụ cháy quán karaoke ở Bình Dương.
Trong số này thì có 32 thi thể được đưa ra từ đám cháy và một người trước đó đã nhảy lầu bị thương và tử vong tại bệnh viện.
Theo thông tin ban đầu, trong số nạn nhân tử vong có nhiều nhân viên của quán karaoke hiện vẫn chưa.
công an tỉnh bình dương đã đưa ra tổng số ba mươi hai người tử vong trong vụ cháy quán karaoke ở bình dương
Bình Dương đang tiến hành các thủ tục cần thiết để nhân thân các nạn nhân nhanh chóng được nhận thi hải của người thân về mai táng.
Và đồng thời khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy và thống kê cụ thể thiệt hại về người và tài sản mà vụ cháy gây ra.
Được biết, sau khi nhận được tin báo, Công an tỉnh Bình Dương đã triển khai lực lượng phương tiện gồm 8 xe chữa cháy, 2 xe thang.
Cùng 66 cán bộ chiến sĩ thực hiện công tác chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Sau đó, số lượng cán bộ chiến sĩ được tăng cường thêm hàng trăm lượt người để luân phiên tổ chức tìm kiếm người mắc kẹt trong các phòng karaoke.
Và trong số này có 20 cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tp Hcm.
Vâng, thưa quý vị, nhằm nhanh chóng ổn định tình hình và kịp thời hỗ trợ.
Chủ tịch UBND tỉnh Bình Dương đã chỉ đạo chính quyền địa phương thăm hỏi, động viên và hỗ trợ vật chất tinh thần gia đình các nạn nhân.
Và bước đầu mức hỗ trợ.
Cho mỗi người bị thương là 5 triệu đồng, thân nhân có người tử vong là 30 triệu đồng một người.
Và đồng thời chỉ đạo lực lượng chức năng khẩn trương tìm kiếm và khắc phục thiệt hại.
Và hoàn thành sớm các công tác khám nghiệm để bàn giao thi thể cho gia đình nạn nhân lo hậu sự.
Bên cạnh đó thì Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Dương cũng chỉ đạo các đơn vị chức năng kiên quyết tạm đình chỉ và đình chỉ hoạt động.
Đối với các cơ sở không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy để không còn xảy ra những sự việc tương tự.
Diễn biến về vụ việc sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, thời gian gần đây trên địa bàn cả nước đã xảy ra cháy nổ tại các cơ sở dịch vụ kinh doanh karaoke.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.
Hơn bao giờ hết thì việc kiểm tra an toàn phòng chống cháy nổ tại các điểm kinh doanh karaoke trở nên cấp thiết hơn.
Phản ánh của phóng viên tại tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ sở karaoke Cường Phát ở đường Trần Quang Diệu, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Cơ sở này có đến hai lần xảy ra hỏa hoạn, thiệt hại hàng tỷ đồng.
Rất may không xảy ra thương vong về người.
Hiện cơ sở karaoke Cường Phát đã đầu tư sửa chữa cơ sở, nâng cấp hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke có đặc thù là nơi thường tập trung đông người đến vui chơi, giải trí vào một thời điểm nhất định.
Đặc điểm chung của các phòng hát karaoke là đều được thiết kế cửa ra vào hẹp, cách âm bằng các vật liệu dễ cháy như mút, xốp, cao su non, bông thủy tinh.
Tình trạng khách hàng thắp nến tổ chức sinh nhật, hút thuốc lá diễn ra phổ biến nên nguy cơ xảy ra sự cố cháy nổ luôn rình rập.
Nhất là cái hệ thống điện bố trí quá phức tạp, cộng vào đó là việc thiết kế hệ thống phòng là khép kín.
Rồi khi mà xảy ra cháy là cái việc mà thoát thân giữa các khách đi hát karaoke là rất là khó khăn, rất là nguy hiểm đến tính mạng.
Mà khi chúng tôi tiếp cận cái hiện trường sau khi xảy ra cháy thì cũng rất là khó.
Tại vì hiện trường là có phòng đó.
Bố trí rất là kín nên là khi mà tiến hành khám nghiệm hiện trường là cái sức nóng nó lan tỏa rất là nóng.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Quảng Ngãi đã trực tiếp hướng dẫn các cơ sở.
Biện pháp khắc phục thiếu sót trong phòng cháy chữa cháy, tuyên truyền, hướng dẫn kỹ năng thoát nạn, thoát hiểm.
Cách sử dụng, bảo trì, bảo dưỡng phương tiện phòng cháy chữa cháy hiện có của cơ sở.
Đồng thời xử lý các thiếu sót về điều kiện an toàn phòng chống cháy nổ.
Không để tồn tại nguy cơ cháy nổ tại các cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Nguy cơ là vậy, song công tác phòng cháy chữa cháy tại các cơ sở kinh doanh karaoke hiện nay.
Vẫn có nơi chưa đáp ứng tốt yêu cầu.
Nhiều cơ sở chưa có phương án chữa cháy, thoát nạn theo quy định.
Nhân viên thường xuyên thay đổi, không được tập huấn, trang bị kiến thức cơ bản về phòng ngừa hỏa hoạn.
Người dân thiếu ý thức, thiếu hiểu biết phòng cháy chữa cháy.
Nên chỉ cần một chút bất cẩn, cầu thả thì cái giá phải trả là rất đắt. Chuyển sang.
Tin tức khác, thưa quý vị, vào chiều ngày 7 tháng 9, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam Bùi Tuấn Lâm, 38 tuổi.
Trú tại phường Thanh Bình, quận Hải Châu về tội làm, tàng trữ, phát tán.
Hoặc tuyên truyền thông tin tài liệu vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cơ quan công an, Bùi Tuấn Lâm là thành viên của một số tổ chức gọi là tổ chức xã hội dân sự.
Mà thực chất là các hội nhóm chống đảng nhà nước và các tổ chức phản động lưu vong.
Từng tham gia khóa huấn luyện thảo luận về học thuyết xã hội nhằm đào tạo lực lượng hình thành xã hội dân sự.
Tham gia với các đối tượng chống đối chính trị viết bài xuyên tạc chính quyền, câu kết kích động biểu tình gây dối.
Từ năm 2013 đến nay, Lâm thường xuyên sử dụng mạng xã hội để đăng tải nhiều bài viết, video, live stream.
Có nội dung xuyên tạc chủ trương, đường lối chính sách của Đảng và Nhà nước.
Bên cạnh đó, Lâm còn có các bài viết xúc phạm lãnh tụ, xúc phạm uy tín danh dự của các tổ chức cá nhân thực thi pháp luật.
Với mong muốn mục đích thay đổi chế độ nhà nước xã hội chủ nghĩa Việt Nam, gây hoang mang và bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Mặc dù đã được các chính quyền địa phương nhiều lần nhắc nhở, giáo dục cảnh báo.
Tuy nhiên, Lâm vẫn giữ thái độ bất hợp tác, thách thức và ngày càng công khai chống phá quyết liệt.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đang tiếp tục củng cố hồ sơ.
Và làm rõ các hoạt động có liên quan đến hành vi chống phá nhà nước của Bùi Tuấn Lâm.
Tại khu vực thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Tổ công tác của trạm kiểm soát biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên.
Chủ trì phối hợp với tổ liên ngành số 3 gồm biên phòng, công an, hải quan.
Đã phát hiện một vụ vận chuyển kim loại màu vàng qua biên giới.
Qua tiến hành kiểm tra, người đàn ông điều khiển xe máy mang biển kiểm soát.
AA 9309 biển Campuchia đi từ hướng cột mốc 275 về Việt Nam.
Tổ công tác phát hiện phía trước xe mô tô có cất giấu một túi ni lông.
Bên trong có chứa nhiều kim loại màu vàng với tổng khối lượng 1.775 gram.
Cùng 400.000 ria tiền Campuchia.
Tại đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Tịnh Biên, đối tượng khai nhận tên là.
Châu Rip Mây sinh năm 1984, trú tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Số hàng trên được Mây vận chuyển thuê cho một người Campuchia.
Mang về Việt Nam giao cho tiệm vàng Thanh Sơn.
Có địa chỉ tại thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang.
Qua giám định, số kim loại màu vàng nói trên đều là vàng.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho công an huyện Tịnh Biên tiếp tục điều tra làm rõ.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa phát hiện và bắt giữ phương tiện.
Mang biển kiểm soát TG 90505 TS đang vận chuyển 35.000 lít dầu đeo không rõ nguồn gốc.
Trên biển Bà Rịa Vũng Tàu.
Trước đó vào 9 h 30 phút ngày 6 tháng 9, quá trình tuần tra trên vùng biển của Bà Rịa Vũng Tàu.
Tổ công tác phát hiện phương tiện TG 90505 TS do ông Nguyễn Văn Hải.
Chú Vàm Láng, Gò Công, Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Cùng bốn thuyền viên vận chuyển khoảng 35 lít dầu đeo.
Tại thời điểm kiểm tra, thuyền trưởng đã không xuất trình được các giấy tờ.
Chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa trên.
mười chín đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất mạng
Chất ma túy trong quán karaoke Trà Cổ có địa chỉ tại thôn Sẩy, xã Đồng Tân, huyện Hữu Lũng.
Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt quả tang.
Tổ công tác công an huyện Hữu Lũng tiến hành kiểm tra hành chính quán karaoke Trà Cổ.
Phát hiện bắt quả tang 19 đối tượng có hộ khẩu thường trú tại tỉnh Lạng Sơn.
Cao Bằng, Hà Giang và Lào Cai đang thực hiện hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Qua xét nghiệm nhanh tại chỗ có 16 trên 19 đối tượng dương tính với ma túy.
Công an huyện Hữu Lũng đã tiến hành lập biên bản thu giữ tăng vật gồm một gói chất bột màu trắng.
Một viên nén màu xám các đối tượng dùng để sử dụng ma túy.
Đồng thời đưa các đối tượng về trụ sở cơ quan công an để đấu tranh làm rõ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long cho biết vừa ra quyết định.
Khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Ngọc Dầu.
Và Đoàn Trọng Nghĩa cùng chú tại Bến Tre để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó ngày 4 tháng 8, Dầu và Nghĩa chạy xuồng trên tuyến sông Cổ Chiên.
Với mục đích tìm chiếc xà lan chạy ngang để áp sát đột nhập trộm tài sản.
Sau khi đến đoạn thuộc thủy phận xã Chánh An, huyện Mang Thít.
Thì phát hiện xà lan mang số hiệu HN 2146 chạy ngang.
Các đối tượng liền áp sát đuổi theo, leo lên đột nhập vào bên trong để lấy trộm tài sản.
Lúc này bà Huỳnh Kim Phượng, chủ xà lan phát hiện chi hồ.
Thì bị các đối tượng dùng dao khống chế rồi lấy trong người bà Phượng một điện thoại di động, sau đó tẩu thoát.
Tại cơ quan công an, Dầu và Nghĩa khai nhận ngoài thực hiện vụ cướp trên.
Cả hai đã thực hiện 8 vụ trộm khác trên địa bàn huyện Chợ Lách, tỉnh Bến Tre.